Cây rong giềng là cây trồng chủ lực và được kỳ vọng sẽ giúp cho người nông dân ở Bắc Kạn nâng cao thu nhập.
Dù đang ở giai đoạn cao điểm của thu hoạch, nhưng hàng trăm hộ nông dân trồng rong giềng ở các huyện Ba Bể, Bắc Nẵm, tỉnh Bắc Kạn đang hết sức lo lắng.
Vì giá củ rong xuống rất thấp, thậm chí không có người mua.
Phản ánh của phóng viên truyền hình nhân dân.
Đang ở giai đoạn cao điểm của vụ thu hoạch củ rong giềng, thế nhưng những ngày này.
Người dân ở thôn Khuổi Luông, xã Khang Ninh, huyện Ba Bể không còn mặn mà với việc thu hoạch.
Nhiều diện tích rong giềng như thế này vẫn trơ trọi giữa núi rừng.
Đầu vụ, mỗi cân rong giềng tư thương thu mua với giá 1.500 đồng một kg.
Nhưng hiện nay giá rong giềng rớt giá thê thảm, cao nhất cũng chỉ được 900 đồng một kg.
Với giá thấp như thế, những người nông dân hầu như không có lãi.
Đang hợp đồng là 1.400, cuối cùng lấy thì 1.100. Cái chuyến thứ hai là 1.000 thì cái chủ khác đào khác bốc lên thì là chỉ được 900.

Những ngày này, dọc tuyến đường 258B, bà con phải bày bán củ rong giềng như thế này.
Không có tư thương đến thu mua với số lượng lớn, nhiều hộ dân đã phải mang rong giềng ra đường để bán nhỏ lẻ.
Giá năm nay rẻ hơn mọi năm.
Đến thời điểm hiện tại, rong giềng tại huyện Bắc Nẵm đang được bán với giá dưới 1.000 đồng một kg.
Nếu đầu ra như thế này không có ai lên mua nhiều thì chắc là ế nhiều đấy.
Bởi vì sản phẩm ở đây còn nhiều lắm.
Tư thương thì không chưa có ai lên đăng cai để mua đâu.
Bây giờ chỉ họ đi đường thấy thì về chỉ bán rong thôi.
Toàn những người đi lấy đi đường xa thôi, đường gần thì chưa có ai.
Từ đầu vụ, chính quyền các huyện đã lên kế hoạch.
Ký kết với các hợp tác xã bao tiêu sản phẩm cho người dân.
Tuy nhiên, việc cam kết cũng chỉ là trên giấy.
Bởi trên thực tế, các hợp tác xã này đã liên tục giảm giá và phá vỡ hợp đồng.
Từ cam kết mua với giá 1.400 đồng đến 1.500 đồng một kg.
Thì nay thu mua từ 700 đến 900 đồng một kg.
Chính vì thế, chưa đầy 2 tháng sau khi ký kết hợp đồng.
Tưởng chừng người dân đã yên tâm về đầu ra.
Tuy nhiên, củ rong giềng đã bị mất gần một nửa.
Giá trị theo hợp đồng ký kết. Về cái ảnh hưởng đến công tác tuyên truyền là nó khó khăn trong cái mùa vụ tiếp theo.
Vận động bà con thì người ta cũng không mặn mà để làm nữa. Đấy, cái này là cái ảnh hưởng thứ nhất. Cái thứ hai nữa là về cái đời sống kinh tế của người ta là người ta đầu năm là người ta chăm chú vào trồng cái cây dong riềng, mà một số cây khác thì người ta không tập trung vào trồng nữa. Thế ảnh hưởng đến cái kinh tế của họ. Bây giờ là giá tụt xuống như thế là người ta không mặn mà nữa, không muốn làm nữa. Vẫn còn khoảng một tháng nữa.
Để người dân và chính quyền huyện Ba Bể tìm giải pháp cho vấn đề đầu ra cho củ rong giềng.
Tuy nhiên, với thực trạng như hiện nay.
Nếu chính quyền địa phương thiếu những giải pháp căn cơ.
Thì việc giá bán củ rong tiếp tục xuống thấp là khó tránh khỏi.
Và khi đó định hướng sản xuất của chính quyền những năm tiếp theo sẽ khó thuyết phục người dân.